Nhiều thế hệ giảng viên và các thầy cô giáo. Tôi xin chúc các thầy cô giáo, các nhà khoa học, cán bộ, công nhân viên của nhà trường và tất cả các thế hệ học viên, nghiên cứu sinh, học sinh, sinh viên của nhà trường hãy tiếp tục đốt lên và truyền lại cái ngọn lửa truyền thống rất đáng tự hào của nhà trường, để cái tinh thần đấy được lan tỏa tới tận mọi công việc, mọi ngõ ngách của nhà trường và ra toàn xã hội. Và để như lời hiệu trưởng, cái bó đuốc ấy thổi bừng lên thành một ngôi sao. Cùng với xu thế đổi mới và hội nhập của nền giáo dục nước nhà, Trường Đại học Kinh tế Quốc dân đang bước sang một giai đoạn mới. Và hơn bao giờ hết, nhân tố mang tính quyết định để nhà trường thực sự vững bước trên quỹ đạo phát triển mới chính là yếu tố con người. Mỗi lần quay trở lại trường thì chúng tôi rất xúc động, đặc biệt vào trong cái dịp này, trùng vào kỷ niệm ngày Hiến chương các nhà giáo Việt Nam. Bản thân tôi thì cũng có rất nhiều những cái kỷ niệm gắn bó với trường ngay từ khi bước chân vào giảng đường đại học. Chúng tôi thấy mỗi dịp quay trở lại thì thấy trường của chúng ta có những cái bước phát triển hơn, khang trang hơn, có cái vị thế hơn. Cũng trong lễ kỷ niệm Ngày Nhà giáo năm nay, Trường Đại học Kinh tế Quốc dân đã có thêm 4 nhà giáo được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu Nhà giáo Nhân dân và 10 nhà giáo được phong tặng danh hiệu Nhà giáo ưu tú. Đó là những tấm gương sáng mẫu mực cho các thế hệ học trò noi theo, những nhà sư phạm tâm huyết có đóng góp quan trọng vào sự nghiệp phát triển của Trường Đại học Kinh tế Quốc dân và sự phát triển của nền giáo dục nước nhà. Thưa quý vị, trong suốt gần 30 năm qua, các giáo viên ở huyện miền núi Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang đã không quản ngại khó khăn vất vả để bám bản, dạy chữ cho học sinh nơi đây. Đối với các thầy cô, được thấy học sinh biết đọc, biết viết để sau này trưởng thành, góp phần xây dựng quê hương đất nước, đó là niềm hạnh phúc lớn lao, là món quà quý giá nhất cho sự tận tụy với sự nghiệp trồng người. Nằm cách trung tâm xã Yên Lâm chừng 15 km, điểm trường có.

Và không có chợ. Cũng như mọi người thôi thì tất cả những thầy cô ở đây là cũng đều muốn là mình đem hết sức lực của mình lên để cái gì để mình có để vượt qua được những khó khăn để cho các em là thoát khỏi cái nạn mù chữ. Khoảng 5 năm về trước, khi trình độ dân trí tại các thôn bản của xã Yên Lâm còn thấp.
Đồng bào chưa nhận thức đúng đắn về quyền lợi của con em mình nên thường xuyên cho con em nghỉ học để phụ giúp gia đình như chăn trâu.
Đi làm nương trông em, làm ảnh hưởng đến chất lượng học tập của các em.
Trước tình trạng đó, các thầy cô giáo cắm bản phải tới từng gia đình có con em thường xuyên nghỉ học để vận động tâm sự.
Thuyết phục phụ huynh tiếp tục cho con em mình tới trường.
Trước ý chí, sự nỗ lực yêu nghề của các thầy cô giáo.
Cắm bản, đến nay chất lượng giáo dục tại các điểm trường ngày càng được nâng cao.
Tỷ lệ chuyên cần của học sinh luôn đảm bảo, không còn trường hợp học sinh bỏ học, nghỉ học.
Trong những năm qua thì nhờ có những giáo viên cắm bản như vậy cho nên là chúng tôi không chỉ nâng cao được chất lượng chuyên môn.
Chất lượng mũi nhọn mà cái chất lượng giáo dục đại trà nó hết sức quan trọng.
Và chính những giáo viên cắm bản này đã giúp chúng tôi làm được những công việc đó.
Những năm qua, nhiều học sinh ở vùng cao đã đạt được những giải cao.
Trong các kỳ thi học sinh giỏi, tỷ lệ học sinh thi đỗ vào các trường đại học cao đẳng ngày một tăng.
Điều đó khiến nhiều người thêm cảm phục nghị lực của các thầy giáo, cô giáo cắm bản.
Hết lòng dạy từng con chữ, từng phép toán cho con em đồng bào dân tộc.
Còn tại tỉnh Quảng Nam, gần 30 năm đứng trên bục giảng là ngần ấy thời gian gắn bó với học sinh.
Của cô giáo Nguyễn Thị Kim Hà, giảng dạy bộ môn sinh học của trường Trung học cơ sở Lê Lợi.
Xã Tam Thăng, thành phố Tam Kỳ.
Không chỉ dạy giỏi, cô Nguyễn Thị Kim Hà còn mở lớp dạy bồi dưỡng miễn phí cho học sinh nơi đây.
Cô đã góp phần công sức không nhỏ, chắp cánh ước mơ cho bao thế hệ học sinh.
Thi đỗ vào các trường trung học phổ thông và đại học tại các thành phố lớn.
Đây là lớp bồi dưỡng miễn phí cho học sinh nghèo tại nhà cô giáo Nguyễn Thị Kim Hà.
Ở xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Lớp học được duy trì suốt 11 năm qua.
Dù nhà cô Hà ở xa trung tâm thành phố.
Nhưng đa số học sinh theo học lớp bồi dưỡng này đều ở các trường trung học cơ sở của thành phố Tam Kỳ.
Điều đặc biệt là các em đều có nguyện vọng muốn được bồi dưỡng.
Nâng cao kiến thức để thi vào trường trung học phổ thông chuyên Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Nhưng gia đình lại không đủ điều kiện để đi học thêm ở bên ngoài.
Em ở Kim Đới, cách 10 cây nhưng mà em vẫn đi học đều đặn bởi vì tham gia lớp học này giúp em có thêm nhiều kiến thức và thực hiện được ước mơ của mình vào trường chuyên. Em được biết là có các anh chị đi trước đã vào trường chuyên nên em tự tin mình sẽ vào trường chuyên.
Khi mà cô dạy ở vùng đông á, là học sinh rất là khó khăn.
Các em rất là thiếu điều kiện học tập và cũng không có điều kiện như các em học thành phố.
Chính vì vậy mà các em không đủ tự tin thi vào trường Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Và từ đó cô bắt đầu nảy ra một ý định là dạy cái lớp này để giúp cho các em có được kiến thức, tự tin thêm vào trường chuyên Lê Văn Khiêm.
Nói chung cái lớp học này thì cô thấy là cô rất là tự hào.
Vì các em đã đỗ vào trường chuyên và không những vào trường chuyên mà bây giờ các em còn học được ở những cái trường lớn.
Ví dụ như y dược Thành phố Hồ Chí Minh hay y dược Huế và một số ngành khác nữa.
Gần 30 năm làm nghề giáo, cô Hà gắn liền với các trường học còn nhiều khó khăn ở vùng đông của tỉnh Quảng Nam.
Biết việc đi lại khó khăn, năm 2004, cô giáo Hà được tổ chức ưu tiên luân chuyển về một trường học ở gần nhà.
Nhưng vì tình yêu học trò, cô vẫn bám trường, bám lớp và tiếp tục gắn bó cùng học sinh ở vùng đông của thành phố Tam Kỳ.
Cô giáo Nguyễn Thị Kim Hà hiện đang là giáo viên trường Trung học cơ sở Lê Lợi, xã Tam Thai.
Về năng lực chuyên môn, cô rất vững vàng, nghiên cứu, đầu tư vào các cái giáo án dạy nâng cao để cho các em học sinh.
Ở trong đội tuyển thực hành môn sinh học đạt kết quả rất tốt.
Cái kết quả này nó không phải chỉ ở 1, 2 năm mà nó ở trong rất nhiều năm.
Điều đó chứng tỏ rằng năng lực cũng như tâm huyết của cô giáo Nguyễn Thị Kim Hà là một tấm gương sáng.
Cho các thầy cô giáo hiện nay trong quá trình bồi dưỡng.
Học sinh năng khiếu để các em đạt được những kết quả thành tích cao nhất.
Với tấm lòng nhiệt huyết hết lòng vì học trò, cô giáo Nguyễn Thị Kim Hà đã được ngành giáo dục đào tạo.
Và chính quyền địa phương, trao tặng rất nhiều bằng khen, giấy khen và nhiều danh hiệu thi đua các cấp.
Có thể nói trong lúc cuộc sống còn nhiều khó khăn, nhưng cô giáo Hà vẫn cố gắng vươn lên.
Ngày đêm miệt mài bên trang giáo án và luôn dành thời gian truyền đạt kiến thức cho các em học sinh nghèo ở nông thôn.
Việc làm của cô giáo Nguyễn Thị Kim Hà là tấm gương sáng cho nhiều giáo viên trường trung học cơ sở Lê Lợi nói riêng.
Và ngành giáo dục đào tạo thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam nói chung học tập và noi theo.
Tiếp nối chương trình, chủ động ứng phó với không khí lạnh và rét đậm.
Tôn sư trọng đạo trong giáo dục hiện đại.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều nay áp thấp nhiệt đới đã đi vào đất liền các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận và suy yếu dần thành vùng áp thấp.
Vào hồi 16 giờ, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 11,2 độ Vĩ Bắc, 107,8 độ Kinh Đông trên đất liền các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận.
Sức gió mạnh nhất ở vùng trung tâm áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Dự báo trong 12 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km, tiếp tục đi sâu vào đất liền, suy yếu và tan dần.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp, ở các tỉnh từ Quảng Nam đến Bình Thuận và Tây Nguyên có mưa to đến rất to.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều nay ngày 19 tháng 11, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến hầu hết các nơi thuộc Trung Trung Bộ.
Ở Vịnh Bắc Bộ có gió Đông Bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Đêm nay, không khí lạnh ảnh hưởng đến các nơi khác ở Trung Trung Bộ và một số nơi thuộc khu vực Nam Trung Bộ.
Ngày mai ngày 20 tháng 11, không khí lạnh tiếp tục được tăng cường thêm.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ở phía đông bắc bộ có mưa dài rác.
Bắc và Trung Trung Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Hà Nội trời rét với nhiệt độ thấp nhất vào đêm và sáng sớm phổ biến từ 16 đến 18 độ C.
Thưa quý vị, Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Vừa có công điện số 91, điện Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố khu vực Bắc Bộ và các cơ quan có liên quan.
Nội dung công điện như sau.
Theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, đêm ngày 19 tháng 11.
Không khí lạnh đã ảnh hưởng đến hầu hết các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 16 độ C.
Vùng núi từ 11 đến 14 độ C.
Vùng núi cao dưới 10 độ C.
Từ ngày 20 tháng 11, không khí lạnh tiếp tục được bổ sung nên ở Bắc và Trung Trung Bộ trời rét.
Riêng vùng núi và trung du phía Bắc có nơi rét đậm.
Đây là đợt không khí lạnh mạnh nhất từ đầu mùa đến nay. Để chủ động ứng phó với không khí lạnh, rét đậm.
Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố, các bộ và các cơ quan liên quan.
Chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung sau.
Thứ nhất, tăng cường công tác dự báo, thường xuyên cập nhật diễn biến không khí lạnh.
Thông tin kịp thời trên các phương tiện để người dân, nhất là vùng cao, vùng sâu và vùng xa biết, chủ động phòng tránh.
Thứ hai, căn cứ tình hình thực tế, chủ động cho học sinh nghỉ học.
Thứ ba, tổ chức kiểm tra hướng dẫn việc củng cố chuồng trại, che chắn, giữ khô nền, ấm chuồng.
Và bảo đảm vệ sinh chuồng nuôi, tuyên truyền vận động người dân chủ động dự trữ thức ăn tinh và thức ăn khô.
Bảo đảm phòng chống đói rét cho đàn gia súc, đưa về nơi trú tránh, không cho trâu bò làm việc chăn thả tự do.
4. Chỉ đạo việc hướng dẫn kỹ thuật chăm sóc cây vụ đông, cây ăn quả và các loại hoa, cây cảnh khác để bảo đảm sinh trưởng và phát triển.
Năm. Các bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ chủ động chỉ đạo, hướng dẫn địa phương biện pháp phòng chống phù hợp.
Bảo đảm an toàn cho người, sản xuất và vật nuôi. Hết công điện. Thưa quý vị, trong không khí kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Chúng ta cùng dành thời gian để bàn tới một trong những truyền thống tốt đẹp.
Nhất của dân tộc Việt Nam ta, đó là truyền thống tôn sư trọng đạo. Tuy nhiên.
Trong xã hội ngày nay, làm sao để có thể gìn giữ được truyền thống tốt đẹp ấy là câu chuyện đã được nhắc đến rất nhiều lần nhưng vẫn chưa có hồi kết. Thời gian gần đây, nhiều câu chuyện buồn trong giáo dục như bạo lực học đường, học sinh thất lễ với giáo viên khiến cho nhiều người lo lắng và đặt câu hỏi.
Nguyên nhân vì sao lại xảy ra tình trạng đó?
Mới đây, ngay giữa thủ đô Hà Nội, một giáo viên lâu năm trong nghề và đang chuẩn bị nghỉ hưu đã đánh cùng lúc 11 em học sinh lớp 2 thâm tím chân tay.
Toàn ngành giáo dục quận và 49 thầy cô hiệu trưởng của quận đó đã phải nghiêm túc rút kinh nghiệm trong quản lý giáo dục.
Buộc phải tuân thủ nguyên tắc không vi phạm đạo đức nghề nghiệp.
Thầy cô đánh học sinh.
Học sinh đánh cãi lại thầy cô.
Dù đây là những sự kiện đơn lẻ, nhưng sức tác động của nó lại rất mạnh mẽ tới phụ huynh học sinh.
Họ đặt ra những câu hỏi, những hoài nghi, lo lắng, bất an.
Liệu con mình đến trường có được an toàn?
Không dừng lại ở đó, điều đó còn tác động không tốt tới tâm lý của tất cả giáo viên trong toàn ngành giáo dục.
Đối với họ.
Những câu chuyện đó thực sự rất đáng buồn. Một cái hành động mà bạo lực học đường gọi là rất là khó để chấp nhận, thấy đau lòng cái chuyện đó. Tôi rất là buồn, buồn với Hạnh Nhẽ, buồn cho người thầy. Trước hết, theo quan điểm của tôi, lỗi trước hết là phải thuộc về người thầy. Có lẽ cần phải có được một cái quan điểm thống nhất trong cái đội ngũ làm giáo dục rằng là cái mối quan hệ tôn sư trọng đạo ở đây nó phải có những điểm khác. Điểm số 1 là
Tôn sư thì không có nghĩa là chỉ đơn thuần là cái người ấy là giáo viên và đương nhiên anh ta được đề cao tôn trọng.
Mà chính bản thân người thầy giáo cũng phải thể hiện được mình.
Cũng phải khẳng định được mình để cho thấy rằng học trò thấy rằng là người ấy là người xứng đáng được tôn trọng.
Những hành vi bạo lực học đường và thất lễ với giáo viên sẽ không dừng lại.
Nếu như chúng ta không tìm được chìa khóa để giải quyết mâu thuẫn này.
Vậy đâu là câu trả lời đối với
Câu hỏi làm sao để phát huy được truyền thống tôn sư trọng đạo trong xã hội hiện đại ngày nay?
Các nhà nghiên cứu tâm lý học học đường cho rằng duy trì mối quan hệ thầy trò.
Truyền thống tôn sư trọng đạo không hề khó.
Nếu như các thầy cô chủ động giảm khoảng cách giữa thầy và trò.
Tôn trọng cá tính, nhân cách và năng lực riêng biệt của học sinh.
Thì học sinh sẽ tôn trọng, yêu mến và tin tưởng thầy cô của mình.
Mời quý vị cùng theo dõi những ghi nhận về áp dụng biện pháp tâm lý học đường.
Tại một ngôi trường ở Hà Nội qua phóng sự sau đây.
Phòng tâm lý học đường, trường phổ thông cơ sở Nguyễn Tất Thành, Hà Nội.
Cô Linh là chuyên viên tâm lý học trường học, đã có thời gian công tác ở đây hơn 8 năm.
Thời gian đầu gần như không có học sinh tìm đến.
Nhưng đến nay, đây là một địa chỉ yêu thích của các em học sinh toàn trường mỗi giờ ra chơi.
Thế còn môn toán thì sao? Mấy cái bài cô giao thì hơi vượt mức độ của con một tí. Hoạt động tâm lý học đường đấy, mình cảm thấy là mình đang nhận thấy nó là một cái rất là quan trọng đối với học trò.
Không chỉ là sự lắng nghe, chia sẻ một cách đơn thuần.
Mà còn chỉ ra cho học trò và cùng với học trò chia sẻ để tìm ra cái cách để giải quyết những khó khăn cho mình.
Để mà trẻ có cái gọi là có một cái tâm lý bình an.
Thì lúc đó trẻ mới có động lực để học tập và hứng thú để học tập.
Trong xã hội ngày nay, một trong những đối tượng học sinh khiến rất nhiều giáo viên phải đau đầu.
Đó là những học sinh được gia đình quá chiều chuộng do ít con.
Học sinh đến trường với tâm lý học cho người khác, không phải học cho mình.
Học sinh là trung tâm của mọi hoạt động trong gia đình.
Nên khi đến trường các em gần như rất khó để hòa nhập và thiếu trách nhiệm trong học tập và rèn luyện.
Không phải bố mẹ nào cũng sẵn sàng là hợp tác với mình đâu.
Thế thì mình phải tiếp cận, mình tâm sự với bố mẹ trên cơ sở là mình đồng hành cùng họ.
Tôi vẫn hay nói là gì ạ? Mình phải đánh gục phụ huynh trước, là phụ huynh phải đồng tình với mình.
Tôi luôn tâm niệm là gì? Hãy yêu học trò như con mình đẻ ra.
Nhưng phải luôn luôn lưu ý là học trò lại không phải là con mình sinh ra.
Vì thế yêu học trò bằng tình yêu của một người cha người mẹ.
Nhưng khi định hướng giáo dục học trò phải trên quan điểm của nhà giáo dục.
Bên cạnh giải quyết những khúc mắc tâm lý tuổi vị thành niên.
Phối hợp cùng phụ huynh định hướng giáo dục cho trẻ.
Thì việc tôn trọng cá tính riêng biệt và năng lực bản thân của học sinh.
Chính là chìa khóa quan trọng nhất để duy trì môi trường giáo dục tốt.
Hiện nay không thiếu các phương tiện hiện đại.
Được ứng dụng trong giảng dạy, giúp học sinh hiểu rõ nội dung học một cách trực quan, sinh động.
Nhưng để học sinh thực sự yêu mến thầy cô và say mê tìm hiểu khoa học.
Thì việc được tôn trọng và nâng đỡ khả năng của nội tại của học sinh.
Chính là phương pháp khoa học và nhân văn nhất.
Cái xu thế của giáo dục hiện đại là hướng tới cái việc khuyến khích mỗi một cá nhân.
Phát triển những tiềm năng của bản thân mình.
Và đến hiện nay, với những thành tựu mới của tâm lý học.
Ví dụ như là lý thuyết đa trí tuệ.
Người ta xác định là mỗi một cá nhân có năng lực rất khác nhau.
Có những em thì có năng lực về toán, có em khác thì năng lực về âm nhạc.
Và như vậy thì nhìn một cách nhân văn thì nên khuyến khích mỗi học sinh ấy phát triển những tiềm năng riêng của mình.
Như vậy nó vừa nhân văn nhưng nó vừa khoa học.
Tôn sư trọng đạo trong nền giáo dục xưa định hình rất rõ khoảng cách giữa người thầy và học trò.
Vậy trong giáo dục hiện đại của chúng ta cần thay đổi những gì?
Câu chuyện là chúng ta phải tôn sư trọng đạo.
Mà nếu ta chỉ giữ lại tất cả những nề nếp xưa cũ rằng là một cái sự khoảng cách rất lớn giữa thầy và trò.
Là một cái sự tuân thủ một cách vô điều kiện, vân vân.
Cái ấy gọi là nó mang tính chất truyền thống.
Mà cứ giữ trong cái bối cảnh mới khi mà cái giao tiếp, giao lưu quốc tế nó rộng hơn.
Khi mà cái tâm nhận thức của học sinh nó cũng thay đổi.
Thay đổi nó khác ngày xưa.
Và nếu ta chỉ khăng khăng giữ cái đó và ta không đưa những cái quan điểm mới, cái xu thế mới vào.
Thì tôi cho rằng là cái cách giữ như thế cũng không bền vững.
Trong giáo dục hiện nay chúng tôi cũng nói rất nhiều, đó là tôn trọng người học.
Tôi cho rằng là cái tôn sư trọng đạo ấy nó chỉ có thể tồn tại một cách thực sự hữu ích.
Khi mà cái người giáo viên ấy là người thực sự giúp học sinh phát triển.
Thu hẹp khoảng cách thầy trò, mở rộng tình yêu thương trên cơ sở tôn trọng.
Chính là chìa khóa để duy trì truyền thống tôn sư trọng đạo trong giáo dục hiện đại.
Khi ấy, thầy cô trong lòng các em học sinh sẽ là.
Thầy cô là một người dạy dỗ mình nên người.
Và thầy cô cũng là người dạy mình những kiến thức mới để bước vào con đường đời.
Đối với em thì thầy cô giống như là người bố mẹ thứ hai của em vậy.
Người luôn tận tình chăm sóc cho chúng em.
Các thầy cô giáo chính là những người bạn thân thiết nhất.
Đối với mình thì thầy cô như là những người mẹ người cha.
Tình cảm thầy trò không phải tự nhiên mà có.
Đó là cả một quá trình vun đắp bền bỉ khi mà vai trò của người thầy ngày nay đã thay đổi.
Nhưng vị trí của người thầy trong trái tim và trong cả quãng đời học tập.
Của các em học sinh sẽ không bao giờ thay đổi.
Nhân ngày 20 tháng 11 thì em xin chúc tất cả các thầy.
Cô, những người đang là nhà giáo, một mùa 20 tháng 11 thật là ý nghĩa. Chúc mừng Ngày Nhà giáo Việt Nam. Em chúc những người lái đò.
Sẽ luôn có những lớp học sinh ngoan.

Saeb Erekat tuyên bố Palestine sẽ đóng băng quan hệ.
Với Mỹ nếu nước này đóng cửa văn phòng đại diện của.
Tổ chức này tại thủ đô Washington. Cảnh báo trên được.
chúc các thầy cô mạnh khỏe hạnh phúc hạnh phúc
Tổng thư ký Tổ chức Giải phóng Palestine cho biết cơ quan này đã thông báo với phía Mỹ rằng.
Nếu Washington đóng cửa văn phòng đại diện của PLO.
Palestine sẽ ngừng mọi hoạt động liên lạc với chính quyền Mỹ.
Ngoại trưởng Palestine Riyad al-Malki cho biết chính quyền Palestine đã nhận được một bức thư.
Của Bộ Ngoại giao Mỹ cách đây 2 ngày, trong đó nói rằng họ không thấy có đủ lý do.
Để văn phòng đại diện PLO tiếp tục hoạt động.
Theo Ngoại trưởng Malki, đây là lần đầu tiên kể từ những năm 1900.
Bộ Ngoại giao Mỹ từ chối gia hạn giấy phép hoạt động của văn phòng PLO tại Mỹ.
Đồng thời yêu cầu Bộ Ngoại giao Mỹ cùng Nhà Trắng đưa ra lời giải thích cho quyết định của họ.
Trong khi đó, giới chức Washington cho rằng Palestine đã vi phạm một đạo luật của Mỹ.
Với việc kêu gọi đưa Israel ra xét xử tại Tòa hình sự quốc tế ICC.
Hiện vẫn chưa rõ khi nào văn phòng đại diện PLO sẽ bị đóng cửa.
Đã xuất hiện những hy vọng trong việc tìm kiếm chiếc tàu ngầm Ara San Juan của Argentina.
Khi mới đây hải quân nước này đã nhận được tín hiệu cầu cứu được cho là xuất phát từ chiếc tàu ngầm này.
Trong tuyên bố mới nhất trước truyền thông, Bộ Quốc phòng Argentina cho biết đã ghi nhận được.
Cuộc gọi bất thành thông qua vệ tinh và nhiều khả năng đó là dấu hiệu cho thấy.
Các thủy thủ đoàn tàu đã tìm cách thiết lập lại liên lạc.
Các tín hiệu này dài từ 4 đến 36 giây và đang được cơ quan chức năng Argentina khẩn cấp định vị.
Cùng với sự phối hợp của một công ty chuyên ngành của Mỹ.
Hiện nhiều quốc gia như Mỹ, Brazil, Anh, Chile và Uruguay đều đang nỗ lực tìm kiếm.
Chiếc tàu Ara San Juan cùng với Argentina.
Tuy nhiên, khu vực khoanh vùng đang có bão và gió lớn, gây ảnh hưởng không nhỏ tới công tác cứu nạn.
Đặc biệt, thiết kế của chiếc tàu ngầm còn có mục đích ngụy trang trong lòng nước.
Nên sẽ càng khó định vị hơn.
Hải quân Argentina mong muốn có thể tiếp tục tìm kiếm trong đêm nay và rạng sáng mai.
Tùy theo tình hình thời tiết.
Thưa quý vị, liên quan tới căng thẳng ngoại giao giữa Ả Rập Xê Út và Iran.
Liên đoàn Ả Rập chuẩn bị tổ chức họp nhằm tháo gỡ những vướng mắc giữa hai bên.
Trong đó có sự tham gia của ngoại trưởng các nước.
Hãng thông tấn nhà nước MENA của Ai Cập đưa tin Liên đoàn Ả Rập sẽ tổ chức cuộc họp bất thường.
Các bộ trưởng ngoại giao ngày 19 tháng 11 tại Cairo.
Theo yêu cầu của Ả Rập Xê Út để thảo luận về căng thẳng hiện nay giữa Ả Rập Xê Út và Iran.
Theo MENA, yêu cầu triệu tập cuộc họp khẩn cấp này của Ả Rập Xê Út.
Nhằm thảo luận về các biện pháp đối phó với sự can thiệp của Iran.
Vào các công việc nội bộ của các nước Ả Rập đã nhận được sự ủng hộ của Bahrain.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, Kuwait và Djibouti.
Căng thẳng giữa Ả Rập Xê Út và Iran đã gia tăng trong những tháng gần đây.
Đặc biệt là do vấn đề Liban, Yemen và Qatar.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.